thưa quý vị chính phủ vừa ban hành nghị định số bốn trăm năm mươi hai nghìn hai mươi hai
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực môi trường.
Trong đó thì bổ sung thêm quy định về xử phạt cá nhân, hộ gia đình.
Không phân loại rác thải sinh hoạt có hiệu lực từ ngày 25 tháng 8 tới đây.
Tuy lãnh đạo Tổng cục Môi trường cho biết là cho tới ngày 25 tháng 8 tới đây.
Chưa thực hiện xử phạt người không phân loại rác thải tại nguồn.
Thế nhưng như vậy thì việc phân loại rác thải tại nguồn.
Cũng sắp trở thành việc làm bắt buộc chứ không còn là tự nguyện.
Tuy nhiên, cho tới thời điểm này thì người dân và các doanh nghiệp môi trường.
Phụ trách việc thu gom rác cũng đang rất mù mờ trong việc phân loại.
Và đây cũng là vấn đề được đông đảo cộng đồng mạng bàn luận chia sẻ trong nhiều ngày hôm qua.
Dân mình mà chịu phân loại rác ra đã là may lắm rồi.
Chứ còn kêu phải bỏ đúng loại túi, e rằng hơi khó.
Người dân chưa được hướng dẫn cụ thể phải phân loại rác như thế nào cho đúng.
Phải sử dụng bao bì gì cho đúng?
Phân loại xong thì để đâu để thu gom?
Rất cần thiết phải có những hướng dẫn cụ thể, chi tiết để người dân làm cho đúng.
Nếu không sẽ dẫn đến tình trạng người dân bị phạt oan và rác lại phải phân loại lại.
Chưa rõ phương tiện nào lấy rác đã phân loại.
Rác trong hẻm đem ra đường như thế nào?
Các bà mua ve chai, những người nhặt rác có tiếp tục được hành nghề nữa không?
Tất cả điều đó chưa được chính quyền giải quyết.
Đó là một trong số những băn khoăn lo ngại mà cộng đồng mạng chia sẻ trên các diễn đàn mạng xã hội những ngày gần đây.
Trên thực tế, rác thải hiện nay chưa được các gia đình quan tâm đúng mức.
Hầu hết mọi người đều quan niệm cái gì không xài được thì vứt đi.
Tâm lý người dân cho rằng việc phân loại rác là do đơn vị quản lý rác thải thực hiện.
Thế nhưng, với số lượng rác thải khổng lồ thu gom hàng ngày.
Thì việc phân loại càng khó khăn hơn.
Gây quá tải cho các bãi rác. Nhiều cư dân mạng nhận định, việc xử lý rác thải là một vấn đề khách quan và cần thiết.
Trong mọi hoạt động sinh hoạt và sản xuất kinh doanh của con người.
Làm giảm nguy cơ gây ô nhiễm và hạn chế tối đa các chất thải tồn đọng từ việc sinh hoạt và sản xuất của con người.
Chia sẻ với báo chí, ông Nguyễn Thành Yên, Phó vụ trưởng vụ quản lý chất thải, Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên Môi trường cho biết.
Hầu hết chi phí cho việc xử lý rác đều do ngân sách nhà nước chi trả.
Do đó, việc phân loại chất thải rắn sinh hoạt tại nguồn phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội của địa phương.
Sẽ góp phần tăng cường công tác quản lý chất thải, bảo vệ môi trường.
Cũng liên quan vấn đề này, giáo sư Đặng Kim Chi, Chủ tịch Hội đồng Khoa học và Kỹ thuật, Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam cho rằng.
Nếu thực hiện chuẩn chỉ, việc phân loại rác thải sinh hoạt từ đầu nguồn rất thiết thực và có ý nghĩa rất lớn trong bảo vệ môi trường.
Việc thực hiện phân loại rác thải tại nguồn không chỉ thúc đẩy hoạt động của các ngành công nghiệp tái chế, giảm thiểu đáng kể lượng rác thải ra môi trường.
Mà còn có thể làm thay đổi công nghệ xử lý rác.
Mặc dù chưa đưa vào xử phạt, nhưng cộng đồng mạng nhận định Nghị định 45 của Chính phủ có hiệu lực từ ngày 25 tháng 8.
Là cơ hội tốt để người dân tập làm quen với việc phân loại rác hàng ngày.
Theo ý kiến của nhiều cư dân mạng, từ nay đến thời điểm xử phạt, cần phải tính toán tuyên truyền mạnh mẽ.
Để người dân xem phân loại rác như một tập quán trong đời sống hàng ngày.
Xem rác như một nguồn tài nguyên có lợi cho chính họ và cộng đồng xã hội.
Phân loại rác tại nguồn là một chủ trương hoàn toàn đúng đắn.
Bởi rác thải nếu chỉ chôn lấp thông thường sẽ gây rất nhiều lãng phí.
Như tốn diện tích lớn cho việc xây dựng, chi phí vận hành các bãi chôn lấp, nguy cơ gây ô nhiễm môi trường.
Quan trọng nhất là phải tạo cho người dân thói quen phân loại rác tại nguồn.
Một khi đã phân loại thành công thì xử lý rác sẽ thành công.
Để xử phạt không phân loại rác, trước mắt cần tiếp tục tuyên truyền.
Để người dân nhận thức được tầm quan trọng, những trường hợp cố tình vi phạm mới phạt tiền.
Nên chăng đưa chuyện phân loại rác cũng như cho các cháu nhỏ bắt đầu học về luật pháp của nước nhà.
Để khi lớn lên các em sẽ biết giữ gìn môi trường cũng như không vi phạm pháp luật.
Đề nghị các vị có trách nhiệm nghiên cứu, có thể giao Bộ Giáo dục Đào tạo.
Sớm xem triển khai.
Hy vọng ý kiến nhỏ nhoi này sẽ thành hiện thực trong thời gian ngắn.
Để quy định này đi vào cuộc sống, đông đảo cư dân mạng mong rằng.
Các địa phương cần chuẩn bị và ban hành các quy định chi tiết cụ thể liên quan.
Để thực hiện theo yêu cầu của Luật Bảo vệ môi trường.
Sau đó, triển khai tuyên truyền rộng rãi trong toàn xã hội.
Thí điểm chuẩn bị hạ tầng thu gom, vận chuyển, xử lý như các nước khác đã từng làm.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.